Giải thích tại khoản 2 điều 2 quyết định số 636 là nơi cư trú của công dân là chỗ ở hợp pháp mà người đó thường xuyên sinh sống. Nơi cư trú của công dân là nơi thường trú hoặc nơi tạm trú theo quy định của pháp luật về cư trú. Trường hợp của ông, để giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần, ông nộp hồ sơ cho cơ quan bảo hiểm xã hội tại tỉnh Ninh Bình hoặc ông làm thủ tục tạm trú tại nơi đang sinh sống và nộp hồ sơ cho cơ quan bảo hiểm xã hội nơi ông đăng ký tạm trú để thuận tiện cho việc giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần.
Thưa luật sư, ông Phan Tấn Hồng ở tỉnh Bến Tre hỏi, anh ruột của ông sinh sống tại tỉnh Bến Tre, sinh ngày 23 tháng 7 năm 1966, đóng bảo hiểm xã hội được 30 năm.
Bảo hiểm thất nghiệp được 3 năm một tháng, bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp được 30 năm một tháng. Anh của ông có 15 năm làm công việc độc hại nặng nhọc, bị suy giảm khả năng lao động 61.
Ông Hồng hỏi, trong năm 2018, anh của ông có đủ điều kiện hưởng lương hưu đối với trường hợp suy giảm khả năng lao động hay không? Nếu được thì mức lương hưu là bao nhiêu phần trăm?
Điều kiện về tuổi đời để hưởng lương hưu khi suy giảm khả năng lao động theo quy định tại điểm A khoản 1 điều.
Bảo hiểm xã hội năm 2014 và khoản 1 điều 16 Thông tư số 59 ngày 29 tháng 12 năm 2015 của Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội.
Nếu hưởng lương hưu năm 2018 thì lao động nam phải đủ 53 tuổi, nữ phải đủ 48 tuổi. Trường hợp anh của ông Hồng đã đủ điều kiện về thời gian đóng bảo hiểm xã hội, tức là 30 năm đóng bảo hiểm xã hội, bị suy giảm khả năng lao động là 61.
Tuy nhiên, năm 2018, anh của ông.
Hồng mới 52 tuổi, do đó chưa đủ điều kiện về tuổi đời để hưởng lương hưu khi suy giảm khả năng lao động.
Xin cảm ơn luật sư.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình hộp thư truyền hình đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình, đồng thời trình ban giám đốc truyền hình nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội dung chi tiết.
Mới đây, chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân nhận được phản ánh của người dân tại tỉnh Phú Thọ về việc thời gian qua tại khu di tích lịch sử Đền Hùng liên tục bị các đối tượng đổ trộm rác thải nguy hại, rác thải công nghiệp.
Điều đáng nói, tình trạng này xảy ra nhiều lần nhưng vẫn chưa được ngăn chặn triệt để, khiến dư luận bức xúc.
Theo thông tin cho biết, đống chất thải này đa phần là những mảnh vỡ của thiết bị điện tử có chứa thủy ngân và chất độc nguy hại.
Các đối tượng còn chuyên chở rác thải công nghiệp như phế thải, vải may, thậm chí là các chất thải sinh hoạt đến đổ tại khu vực này và đốt, gây nguy cơ cháy rừng rất cao.
Khu di tích lịch sử Đền Hùng là di tích quốc gia đặc biệt, hành vi đổ trộm rác thải tại đây là hành vi cố tình phá hoại môi trường cảnh quan của khu di tích.
Việc xả rác thải độc hại cần được các cơ quan chức năng tỉnh Phú Thọ nhanh chóng vào cuộc điều tra, xử lý thật nghiêm các đối tượng vi phạm để răn đe cũng như ngăn chặn dứt điểm tình trạng này.
Rác đủ loại tích lại sau những cơn mưa lớn kéo dài cả gần cây số, chủ yếu là rác thải nông nghiệp với nhiều chai lọ, thuốc bảo vệ thực vật do người dân sản xuất nông nghiệp thiếu ý thức thu gom ở khu vực thượng nguồn, gặp mưa lớn chảy ra sông Cu Đê rồi chảy thẳng ra biển, gây ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đô thị.
Đó là những hình ảnh mà khán giả đã ghi lại được tại bãi biển Xuân Thiều, cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 10 km về phía bắc, nằm trên địa phận phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Người dân quanh khu vực cho biết tình trạng ô nhiễm này chủ yếu diễn ra vào mùa mưa, mùa thấp điểm về khách du lịch.
Nhưng nếu các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng không sớm quan tâm xử lý, rác sẽ tồn đọng ngày một nhiều và làm xấu đi hình ảnh của một điểm đến luôn lấy tiêu chí môi trường đặt lên hàng đầu.
Đặc biệt, người dân cũng cần nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ môi trường và cảnh quan xung quanh khu vực này.